Thưa quý vị và các bạn, với việc đội tuyển U23 Việt Nam giành tấm vé bước vào trận chung kết lịch sử của giải vô địch U23 châu Á.
Hàng nghìn người hâm mộ Việt Nam ngay lập tức đã lên kế hoạch đặt tour du lịch đi Thường Châu, Trung Quốc.
Để có thể trực tiếp cổ vũ cho đội tuyển U23 của chúng ta vào ngày 27 tháng 1 tới.
Vì vậy mà trong ngày hôm nay, lượng khách đến với công ty du lịch đặt tour đi Trung Quốc đã tăng đột biến.
Chỉ trong tối 23 và đầu giờ sáng ngày 24 tháng 1, công ty này đã tiếp nhận khoảng 1.000 khách hàng đăng ký đặt tour đi Thường Châu, Trung Quốc.
Hiện lượng khách đặt tour đã kín chỗ, khiến công ty đang phải gấp rút tìm kiếm nguồn vé từ các hãng hàng không.
Bên cạnh đó, việc xin visa với thời gian ngắn khiến công ty đang phải e dè khi nhận chỗ cho khách lẻ, chỉ nhận khách đặt theo đoàn với số lượng lớn.
Bắt đầu từ tối hôm qua khi mà trận đấu đã kết thúc.
Thì toàn bộ cái hệ thống.
Cái kênh mà nhận khách của Hà Nội Tour từ trên Facebook, trên website, số điện thoại hotline của Hà Nội Tour đã bị bùng nổ.
Hiện nay thì chúng tôi cùng Vietnam Airlines đã tăng cường cái chuyến bay charter.
Cũng như chúng tôi đang rà soát toàn bộ trên hệ thống của hãng hàng không mà có đường bay đến khu vực Thường Châu.
Khu vực Giang Tô và Thượng Hải như hàng không phương Nam Trung Quốc, hàng không Thái.
Các khác để làm sao mà truyền tải được tối đa cái số lượng, cái nhu cầu của khách.
Tại nhiều công ty du lịch khác cũng đều ghi nhận số lượng lớn.
Lên đến hàng nghìn khách hàng đặt tour đi Thường Châu, Trung Quốc.
Nhiều khách hàng cho biết dù thời gian xin visa còn quá ít.
Có thể khiến việc đặt tour gặp khó khăn nhưng vẫn cố gắng đặt tour.
Đội tuyển của Việt Nam đã giành một tấm vé vào chung kết.
Thì mình cảm thấy rất là háo hức và sôi nhiệt huyết của mình bản thân lên rất là cao.
Nên là mình lựa chọn một cái chuyến cũng như là một tour du lịch để mình sang cổ vũ.
Theo các công ty du lịch.
Tour du lịch cổ vũ đội tuyển Việt Nam đã được tung ra từ thời điểm U23 Việt Nam đá trận tứ kết.
Song thời điểm đó lượng khách đặt khá rè rặt.
Tuy nhiên, đến chiều tối ngày 23 tháng 1 thì lượng khách đăng ký đã tăng đột biến theo từng giờ.
Hiện nếu không thể đặt tour có vé máy bay bay thẳng.
Người hâm mộ Việt Nam có thể đăng ký tour theo đường bộ.
Với ưu điểm là giá rẻ hơn và không mất thời gian làm visa.
Giá tour đã bao gồm vé vào sân vận động xem trận chung kết giữa U23 Việt Nam và U23 Uzbekistan.